Thưa quý vị, năm 2020 là một năm đầy thách thức đối với ngành điện ảnh Việt nói chung.
Và khâu sản xuất phát hành phim nói riêng khi phải đối mặt với cuộc khủng hoảng lớn.
Do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Hàng loạt dự án phim hoãn bấm máy, nhiều bộ phim đã hoàn thành nhưng không thể ra rạp.
Doanh thu phòng vé toàn quốc giảm mạnh.
Ngoài lượng lớn phim chờ ra rạp, còn khá nhiều dự án đang quay hoặc đã quay xong.
Nhưng tiến độ chậm do điều kiện công việc đặc thù, không đáp ứng được giãn cách xã hội.
Hoặc thiếu nhân sự, trong đó có cả các nhân sự người nước ngoài.
Vừa qua, hàng loạt dự án phim điện ảnh thông báo hoãn chiếu do diễn biến phức tạp.
Của dịch Covid-19. Đó là dự án phim Tiệc Trăng Máu của đạo diễn Nguyễn Quang Dũng.
Đã phải hoãn chiếu vô thời hạn, gây ảnh hưởng lớn đến kinh phí sản xuất.
Mới đây, nhà sản xuất Ngô Thanh Vân cũng đã phải hoãn dự án Trạng Tí.
Sang năm 2021 mới có thể tiếp tục thực hiện.
Sau một thời gian vất vả và chật vật, dự án phim điện ảnh được mong chờ.
Ròm của đạo diễn Trần Dũng Thanh Huy tưởng như đã ra mắt vào cuối tháng 7.
Đã phải dừng lại do dịch COVID-19 lần hai tại Việt Nam.
Mới đây nhất, Rom một lần nữa lại rời ngày công chiếu tới cuối tháng 9.
Và chỉ tại một vài cụm rạp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chiếu đầu tiên của chúng tôi thì đã bị dời lại, không có báo trước được là đến hôm nào thì chúng tôi mới chiếu.
Vì nếu chúng tôi không chiếu được vào đợt này nữa thì cái công sức truyền thông trong suốt cả cái quá trình thời gian vừa rồi.
Bằng tình yêu và tâm sức của mình ấy, thì tôi nghĩ nó sẽ đổ xuống sông xuống biển mất.
Việc nhiều phim nổi bật không được phát hành cũng khiến cho các rạp chiếu bị ảnh hưởng nặng nề.
Do có quá ít sự lựa chọn cũng như tâm lý e rè vì dịch bệnh.
Khiến lượng khán giả tới rạp trở nên thưa thớt.
Điều này đã khiến các đơn vị bị thiệt hại đáng kể.
Thậm chí nhiều nơi phải đóng cửa cụm rạp, cắt giảm nhân sự nhằm bảo đảm chi phí vận hành.
So với cùng kỳ báo cáo tài chính năm 2019 thì Galaxy tụt giảm đến 20.
Đến 80%. Thành ra là khách hàng sụt giảm là một phần, nhưng tất cả các chi phí về dịch vụ.
Về con người, về phí thuê mặt bằng và tất cả những phí khác là rạp Galaxy và hệ thống Galaxy vẫn phải chi trả hàng tháng đều.
Rõ ràng Covid-19 đã khiến.
Ngành điện ảnh chịu tổn thất lớn và sẽ còn gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Vì vậy, việc chủ động ứng biến với tình hình mới là điều cần thiết để các đơn vị dự liệu được những rủi ro.
Giúp điện ảnh Việt Nam phục hồi sau một năm nhiều sóng gió.
Thưa quý vị, khó khăn là vậy nhưng đây cũng là những thách thức để ngành điện ảnh thể hiện năng lực.
Bản lĩnh, đồng thời trau chuốt thêm về nghiệp vụ nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đẩy mạnh khâu phát hành trên nền tảng trực tuyến.
Các chuyên gia điện ảnh cũng cho rằng.
Bên cạnh khó khăn chung, đây chính là thời điểm mang tính quyết định.
Đòi hỏi các nhà làm phim phải thật sự nghiêm túc, đam mê thì mới khẳng định được vị trí của mình.
Trong ngành điện ảnh và không chịu hậu quả của quy luật đào thải.
Để thích nghi với tình trạng dịch bệnh diễn biến phức tạp, khó xác định thời điểm kết thúc.
Một số đơn vị đã lên kế hoạch chuyển sang sản xuất phim chiếu online tại các ứng dụng.
Đẩy mạnh các tác phẩm điện ảnh phát hành trên các nền tảng trực tuyến.
Trong cái tình hình.
Dịch nên là nó rất là khó khăn khi mà ra rạp thì cũng khá là ngại.
Nên là mình đã chọn giải pháp là xem phim trực tuyến.
Phim trực tuyến tốc độ khá là nhanh và chất lượng khá là tốt.
Ngoài rạp bây giờ thì cũng không nhiều phim đặc sắc lắm.
Cho nên là em chọn xem phim ở trên các trang web trực tuyến.
Netflix, Galaxy, Phim Cộng.
Cũng nhiều phim cập nhật nhiều thể loại khác nhau.
Nên là có nhiều lựa chọn cho bọn em.
Việc đẩy mạnh phát hành phim trực tuyến là một trong những giải pháp.
cơ quan phát hành phim trực tuyến
Hình hiện tại, khi xu hướng và cách thức giải trí của khán giả đang thay đổi.
Và ngành điện ảnh cũng cần nắm bắt, tiếp cận nhu cầu ấy để chọn hướng phát hành phù hợp.
Ngày hôm nay thì mọi người đã không còn xa lạ khi nghe đến Netflix.
Nghe đến các cái hạ tầng kiểu như kinh doanh VOD như là FPT Play.
Hoặc là Galaxy Plus hoặc là Danet.
Và mọi người rất là thích thú với việc ở nhà để có thể thưởng thức điện ảnh.
Theo nhà báo Việt Văn, khó khăn thách thức cũng là dịp để ngành điện ảnh thay đổi, bứt phá.
Bên cạnh hình thức phát hành phim trực tuyến.
Các đơn vị có thể tìm ra những giải pháp khác để thu hút khán giả.
Bây giờ có những phim có thể là chiếu cho những rạp ngắn mà thế giới cũng làm thế thôi.
Những phim 50 người, 80 người.
tôi biết có những giao điện thuật mở ra cũng chỉ có tám mươi người năm mươi người thôi
Thì nghệ thuật sạp phim cũng thế.
Thứ hai là có thể hình thức khác, ví dụ như là bán cho những cái kênh truyền hình.
Ngoài những nỗ lực của các đơn vị sản xuất và phát hành.
Các rạp chiếu phim toàn quốc cũng đang có những biện pháp khắc phục thiệt hại.
Như làm việc với các chủ đầu tư cho thuê mặt bằng để thảo luận việc miễn giảm chi phí.
Đẩy mạnh các hoạt động liên quan đến chương trình thành viên để kích cầu khán giả quay trở lại rạp sau dịch bệnh.